Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương khuyến cáo người tiêu dùng không nên mua và sử dụng các sản phẩm dịch vụ của hãng Junit không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vì không có cơ sở để bảo vệ quyền lợi khi gặp thiệt hại liên quan đến chất lượng sản phẩm dịch vụ.
Hiện nay trên Internet có đăng tải các nội dung giới thiệu sản phẩm thực phẩm chức năng có tên Reserve tế bào gốc của Junis, có khả năng điều trị được nhiều loại bệnh kể cả ung thư.
Kèm theo đó là các trang mạng xã hội cũng lan truyền những video clip hướng dẫn việc tham gia mạng lưới của Junis theo phương thức bán hàng đa cấp.
Tuy nhiên, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng cho biết, hiện nay chưa cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp cho doanh nghiệp tổ chức nào có tên Unis.
Do đó, để bảo đảm hạn chế tối đa các rủi ro, thiệt hại cả về vật chất và pháp lý không đáng có cho người dân, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng cảnh báo.
Bất kỳ tổ chức cá nhân nào tham gia hoặc tổ chức kinh doanh theo phương thức đa cấp khi chưa được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Có thể bị xử lý hành chính từ 100 đến 200 triệu đồng hoặc bị xử lý hình sự với mức phạt tới 5 tỷ đồng hoặc 5 năm tù giam.
Cơ quan quản lý cũng khuyến cáo người tiêu dùng không nên mua, sử dụng các sản phẩm dịch vụ Junis không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vì không có cơ sở để bảo vệ quyền lợi khi gặp thiệt hại liên quan đến chất lượng sản phẩm, dịch vụ hay tranh chấp dân sự khác có liên quan.